Ngày 20 tháng 7, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3 Sơn Tinh, trên địa bàn huyện Hạ Hòa.
Tỉnh Phú Thọ đã xảy ra tình trạng mưa lớn kéo dài, gây ngập úng trên diện rộng.
Nhiều diện tích lúa và hoa màu đã bị thiệt hại nặng nề, nhà cửa của các hộ dân bị chìm trong nước.
Đến 21 giờ tại xã Hiền Lương, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ, lực lượng dân quân tự vệ và cán bộ xã vẫn.
Đang nỗ lực đắp đê bao đồng phạm. Từ khoảng 15 giờ, gần 700 mét trên tổng chiều dài 2.000 mét.
Của tuyến đê, nước đã tràn cao hơn từ 40 tới 50 cm. Hiện tại các đoạn đê sung yếu đã được xử lý tốt.
Tầm gần 200 hộ dân dọc theo cái dải bờ sông Hồng, hiện nay nước đều vào nhà, gần như lưng nhà. Thế cho nên bà con thì bây giờ chúng tôi cũng đã tuyên truyền vận động bà con là tạm thời kê kích cái tài sản và có những cái người già và trẻ em, chúng tôi tuyên truyền vận động chuyển di rời đi những cái lên những chỗ cao và đến những cái nơi mà địa phương đã bố trí. Tại khu 6 xã Hiền Lương, tình trạng ngập úng xảy ra nghiêm trọng. Có những khu vực đồng bãi.
Đường xá đã ngập trong biển nước, có những nơi nước dâng cao hơn 2 mét. Để di chuyển.
Lực lượng cứu hộ và người dân phải dùng thuyền. Việc di rời tài sản vật nuôi gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện tại hơn 20 hộ dân trên tổng số 70 hộ của khu 6 đã phải di rời đến khu vực cao hơn.
Nước lũ tràn vào nhà, có nơi ngập sâu khiến sinh hoạt của mọi người dân.
Tạm ổn nhưng chưa biết còn lên hay không nên là gia đình vẫn còn tạm để giữ nguyên vị trí, chưa kênh được lúa lên tiếp. Tuy nhiên, do có sự chuẩn bị tốt, mọi công tác cứu hộ đều diễn ra an toàn. Đây là cơn lũ gây.
Thiệt hại nghiêm trọng nhất tại huyện Hạ Hòa trong vòng 5 năm trở lại đây. Thống kê sơ bộ cho thấy.
Gần 1.500 hecta lúa, hoa màu và cây ăn quả đã bị ngập úng.
Có 282 hộ dân phải di rời do ngập và sạt lở, 744 hộ dọc hai bên sông Thao và các xã có ngòi tiêu lớn có nguy cơ bị ngập, sẵn sàng.
có hai hectare lúa hoa màu và cây ăn quả đã bị ngập úng có hai hectare lúa hoa màu và cây ăn quả đã bị ngập úng có hai hectare lúa hoa màu và cây ăn quả đã bị ngập úng